Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra hội thảo về chăm sóc sức khỏe tâm thần dành cho nhân viên y tế.
Tại buổi hội thảo, nhiều phương pháp và chương trình đã được đưa ra thảo luận nhằm hỗ trợ cho các nhân viên y tế đối phó với stress và nâng cao nhận thức về vấn đề này.
Theo số liệu thống kê từ cuộc khảo sát trầm cảm, lo âu và stress của nhân viên y tế Bệnh viện Hùng Vương vào năm 2021 cho thấy.
Tại bệnh viện có 42,2% nhân viên y tế mắc chứng lo âu, 24,3% có biểu hiện trầm cảm và 16,5% bị stress nặng.
Đây là những con số đáng báo động về tình trạng sức khỏe tâm thần của nhân viên y tế, những người trực tiếp chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Trong khuôn khổ thực hiện các hoạt động chăm sóc sức khỏe tâm thần cho nhân viên y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 5 tháng 4 năm 2024, Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo.
Về chăm sóc sức khỏe tâm thần dành cho nhân viên y tế.
Tại đây, các chuyên gia bác sĩ đã đưa ra những dấu hiệu nhận biết, phương pháp phòng ngừa và hành trình chữa lành sức khỏe tâm thần.
Nhằm hỗ trợ nhân viên y tế đối phó với stress, kiểm soát căng thẳng, cân bằng giữa công việc với cuộc sống cá nhân và có một tinh thần khỏe mạnh.
Trong khi đó, nhằm trang bị những kiến thức sơ cứu cho cộng đồng, giúp giảm biến chứng và giảm tỷ lệ tử vong cho người bị nạn.
Ngày hôm nay, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức buổi cung cấp những kỹ năng sơ cứu cơ bản để tuyên truyền rộng rãi đến cộng đồng.
Mới đây, một du khách Ấn Độ đến du lịch ở Đà Nẵng bất ngờ bị ngất xỉu, ngã xuống đất, ngừng tim, mất ý thức, vệ sinh không tự chủ.
Đã lập tức được nữ điều dưỡng cấp cứu tại chỗ một cách chuyên nghiệp, đã giúp du khách qua cơn nguy kịch.
Chuyên gia nhấn mạnh, khi tham gia sơ cấp cứu trong mọi tình huống, hãy chú ý đến tính an toàn, đúng đắn và pháp lý.
Mới là vấn đề đạo đức. Nguyên tắc quan trọng nhất là phải đảm bảo an toàn cho mình trước, bởi thời gian là vàng nhưng an toàn là mạng sống.
Nguyên tắc chung của sơ cấp cứu là: 1. An toàn. 2. Không di chuyển nạn nhân khi chưa đánh giá ban đầu. 3. Bình tĩnh và luôn cần sự trợ giúp. 4. Hành động thống nhất. 5. Đề phòng lây nhiễm.
Đeo găng tay hoặc sử dụng túi ni lông khi tiếp xúc với vết thương, rửa tay trước và sau khi sơ cứu, xử lý các vật dụng sau khi sơ cứu.
Thưa quý vị, nắng nóng đột.
Ngột trong mấy ngày vừa qua đã khiến cho số bệnh nhân bị đột quỵ tăng cao. Đáng chú ý là trong đó thì có nhiều người còn trẻ ở trong độ tuổi lao động.
Các chuyên gia y tế cũng cảnh báo là những người có bệnh nền về huyết áp hay là tim mạch cần được theo dõi chặt chẽ bởi họ có nguy cơ bị đột quỵ cao hơn so với người bình thường.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai thời gian này liên tục quá tải bệnh nhân. Trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận đến 50 bệnh nhân đột quỵ.
Trong đó, chỉ khoảng 20% bệnh nhân đến viện trong thời gian vàng. Đáng chú ý, có đêm có tới 6 ca đột quỵ trẻ tuổi.
Thời tiết nắng nóng những ngày qua đã khiến cho sức khỏe của nhiều người bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Đây cũng là một trong những yếu tố nguy cơ gây ra bệnh đột quỵ.